Ý định giết bà mình. Điều Phong dùng tay trái ôm cổ bà Kép, Điều sớm thức dậy không can ngăn mà vào giường ngủ tiếp.
Sau đó Phong đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng bụng ngực bà Kép khiến bà tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Phong bỏ trốn nhưng bị bắt giữ 3 ngày sau đó.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt mức án tù chung thân đối với Điểu Phong, 29 tuổi, ngụ tại xã Bình Long, về tội giết người.
Phạm tội không tố giác tội phạm là bị cáo Điều Sớm với mức án 17 tháng 8 ngày.
Mâu thuẫn trong quán nhậu, hai thanh niên lao vào ẩu đả khiến một người bị đâm tử vong.
Vào ngày 25 tháng 10, Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Vi Văn Hành sinh năm 1992, quê tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 20 tháng 10, Hành và nhóm bạn đến quán nhậu trong khu công nghiệp Mỹ Phước 1 thuộc phường Mỹ Phước.
Và tại đây đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau với nhóm khác của anh Phạm Văn Thu quê tỉnh Đắk Lắk đang ngồi ở bàn bên cạnh.
Khi được mọi người căn ngăn, hai nhóm bỏ ra về.
Đêm hôm sau khi Hành trên đường về nhà, thấy anh Thu đứng một mình trên đường khu công nghiệp Mỹ Phước 1, cả hai tiếp tục ẩu đả.
Lúc này Thu dùng dao đâm Hành nhưng Hành dần giật được dao và đâm Thu tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hành bỏ trốn khỏi hiện trường.
Biết không thể trốn thoát, vào ngày 24 tháng 10, đối tượng Hành đã đến cơ quan công an đầu thú.
vừa qua rất nhiều người đã đưa hành vào khu công nghiệp mỹ phước một
Cư Ê Lang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đã gửi đơn lên cơ quan công an huyện và gặp các phóng viên báo chí.
Để tố cáo cán bộ địa chính của xã này đã nhận tiền hối lộ khi chuyển đổi và cấp mới giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân.
Và ngay sau khi những người này đi tố cáo đang trên đường về nhà đã bị nhiều đối tượng chặn đánh bị thương.
Hiện công an huyện Eka đang điều tra làm rõ vụ việc.
Ông Nguyễn Văn Hôm, trú tại thôn 6B, xã Cư E Lang, huyện Ea Ca.
Cùng một số người dân cho biết, ông Nguyễn Quang Tuấn, cán bộ địa chính của xã Cư E Lang đã nhận tiền của họ.
Với tổng số tiền 21,5 triệu đồng để chuyển đổi và cấp mới giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho họ.
Nhưng sau một thời gian dài, ông Tuấn, cán bộ địa chính của xã này đã không làm được.
Nên bị họ làm đơn tố cáo đến các cơ quan chức năng.
ông nguyễn văn hồn trường huyện ea ca đã bị nhiều đối tượng chặn đánh bị thương

Phải hủy cái sổ đó, bây giờ làm sổ mới lại được 7.000 mét vuông. Thì em trong.
Cán bộ đi nhậu hết rồi. Nó bây giờ làm 7 ngày không làm thì thôi.
Thì em đòi tiền mấy lần thì ông không trả thì em bức xúc nhờ làm đơn tố cáo ông Tuấn.
Tương tự như trường hợp của ông Hôm, ông Nguyễn Văn Hùng ở Buôn Erot cũng cho biết.
Đã thương lượng với ông Nguyễn Quang Tuấn, cán bộ địa chính xã Cư E Lang với giá 12 triệu đồng.
Để nhờ chuyển đổi tên mảnh đất của mình mới mua.
Tôi có nhu cầu sang nhượng một mảnh đất rẫy và tôi có lên trên Ủy ban nhân dân xã.
Vô phòng địa chính của xã thì gặp anh Nguyễn Văn Tuấn, thì tôi cũng muốn là nhờ là sang tên đến rẫy.
Gọi là sang tên đổi chủ đấy.
Qua trao đổi thì anh kêu là làm với giá là anh ấy kêu là tiền công là 14 triệu.
Thì tôi thấy là hoàn cảnh khó khăn thì tôi trả giá xuống 12 triệu thì anh cũng đồng ý.
Đồng ý làm thì tôi có đưa trước cho anh 5 triệu.
Thì để anh làm bề đỡ cho tôi.
Mà tôi thấy thời gian lâu quá thì anh không làm được bìa tôi thì tôi có đòi lại.
Tôi đòi nhiều lần không được thì quyết định là tôi mới làm cái đơn tố cáo.
Điều đáng nói là ngay sau khi đi tố cáo sự việc này, đang trên đường về nhà.
Thì ông Nguyễn Văn Hôm đã bị một nhóm đối tượng mang hung khí đến chặn đánh.
khiến ông bị thương ở vùng mặt phải nhập viện.
Tiếp đó, nhóm đối tượng này còn dùng hung khí gây gổ.
Đánh nhau với nhóm người dân đang đi gặt lúa.
Và sự việc chỉ dừng lại khi có lực lượng công an đến hiện trường.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Eka.
Có nhận được đơn của một số người dân.
Tố giác ông Nguyễn Quang Tuấn là cán bộ địa chính xã Cư Lang.
Có nhận tiền để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì chúng tôi cũng đã thụ lý và tiến hành điều tra xác minh.
Để làm rõ nội dung vụ việc.
Ngoài ra thì.
Chúng tôi cũng vừa tiếp nhận được thông tin.
Ông Nguyễn Văn Hôm là một trong những người dân.
Có đơn tố giác ông Nguyễn Quang Tuấn.
Có bị chặn đường đánh.
Thì chúng tôi cũng đã cử cán bộ chiến sĩ.
Là tiến hành điều tra xác minh.
Truy tìm đối tượng và đấu tranh.
Để làm rõ nội dung vụ việc.
Hiện công an huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Đang điều tra để làm rõ toàn bộ nguyên nhân.
Diễn biến, bản chất của vụ việc trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định vào ngày hôm qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa.
Sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Phượng.
Trú tại thành phố Quy Nhơn.
Bản án 12 năm tù về tội danh trên.
Nguyễn Minh Phượng là phó trưởng.
Bộ phận hành chính tổng hợp.
Trực thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lợi dụng vị trí công tác và quan hệ quen biết.
Từ tháng 4 năm 2013 cho đến tháng 12 năm 2016.
Nguyễn Minh Phượng đã nhiều lần huy động tiền.
Của nhiều người để mua bán đất.
Nhưng thua lỗ.
Để có tiền trả lãi và nợ gốc.
Nguyễn Minh Phượng đưa ra thông tin không đúng sự thật.
Để lừa gạt người khác như lợi nhuận cao.
Thời gian đầu tư ngắn, thu hồi vốn nhanh.
Để nạn nhân tin tưởng và tham gia góp vốn.
Để mua bán đất.
Bằng thủ đoạn trên, Phượng đã huy động.
Của 14 bị hại với tổng số tiền hơn 12 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Phượng.
Đã phải nhận bản án thích đáng.
Cho hành vi lừa đảo của mình.
Lợi dụng sự chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác trong việc tổ chức.
Tiệc cưới của gia đình.
Gia đình ông Nguyễn Văn Gừng.
Ở huyện biên giới Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã bị kẻ gian lẻn vào nhà trộm.
Nhiều tài sản có giá trị.
Gây nghi ngờ giữa những người thân trong gia đình.
Tuy nhiên chỉ sau khoảng 1 giờ đồng hồ.
Tiếp nhận tin báo, vụ việc đã được.
Lực lượng hình sự công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Làm sáng tỏ.
Ngày 5 tháng 10, bà Lê Thị Vinh.
Trú tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cùng với con trai Phạm Minh Hải.
Và con dâu Trần Thị Liễu.
Đến nhà ông Trần Văn Gừng.
Ở xã Núi Voi, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Là thông gia với bà Vinh.
Để tham dự đám cưới.
Sau khi tan tiệc, vợ chồng Hải đi ngủ.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Gia đình phát hiện mất 3 chiếc điện thoại di động.
Và số tiền 97 triệu đồng.
Mà bà Vinh đưa cho Hải giữ trước đó.
Tổng tài sản giá trị bị trộm.
Khoảng 140 triệu đồng. Nhóm họ đó là cũng như là.
Chú thấy em nó ngủ ở trước.
Chú cũng như cửa không có đóng.
Cỡ 5 giờ mấy đó.
Là cũng như thức dậy trang điểm mặt mày.
Đang rước đàn trai đó.
Đó là nó mới tá hỏa lên.
Nó mới kiếm cái điện thoại.
Kiếm thoại mất cái điện thoại.
Bà chồng nó mới nói với con dâu.
Nói thôi con đâu con điện.
Hỏi anh coi cái túi tiền đâu.
Điện thì chồng nó nói.
Cái túi tiền anh bỏ trong phòng đó.
Đó.
Tá hỏa lên là mất.
Sau thời gian tìm kiếm không thành.
Gia đình ông Gừng mới đến công an xã trình báo.
Sáng ngày bảy tháng 10.
Sau khi tiếp nhận tin báo từ công an xã Núi Voi.
Lãnh đạo công an huyện Tịnh Biên.
Chỉ đạo lực lượng hình sự xuống hiện trường.
Phối hợp cùng công an xã Núi Voi.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra, xác minh, truy tìm đối tượng.
Với tinh thần là cương quyết.
Đấu tranh thì bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Khoảng 9 giờ hơn ngày 7 tháng 10.
Thì chỗ đội cảnh sát hình sự.
Đã nhận được một cái thông tin.
Từ chỗ quần chúng nhân dân.
Là có một đối tượng là ở ngoài.
Địa bàn của Tịnh Biên.
Có biểu hiện bất minh về tài sản.
Sau khi mà đi đám ở.
Khu vực Tịnh Biên.
Khi mà nắm được cái thông tin này.
Chỗ đội cảnh sát hình sự.
Cũng đã nhanh chóng chỉ đạo.
Hai tổ công tác chúng tôi đã xác định được.
Đối tượng tên là Trần Văn Vọng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Là đối tượng là quê ở Tri Tôn.
Tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Trần Văn Vọng.
Trú tại thị trấn Ba Trúc.
Huyện Tri Tôn, An Giang khai nhận.
Vào đêm ngày 5 tháng 10.
Sau khi đi đám cưới nhà ông Gừng về nhà.
Vọng nảy sinh ý định quay lại đám cưới.
Để tìm tài sản lấy trộm.
Vào 12 giờ đêm hôm đó.
Khi quay lại nhà ông Gừng.
Thấy mọi người đã đi ngủ nhưng cửa nhà vẫn còn mở.
Vọng liền lèn vào trong nhà.
Lấy trộm số tiền 67 triệu đồng.

và ba chiếc điện thoại di động.
Số tiền trộm được, Vọng đem mua xe máy.
Vàng và chơi game bắn cá.
Thua hết 30 triệu đồng.
Được biết, Vọng là đối tượng đã từng có 4 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Với tinh thần trách nhiệm trong công tác.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an.
Huyện Tịnh Biên đã đấu tranh làm rõ.
Vụ việc, kịp thời trấn an dư luận.
Trong quần chúng nhân dân.
Ngay sau khi bắt giữ Vọng, lực lượng công an.
Tiến hành thu giữ những tang vật liên quan.
Trả lại cho người bị hại.
Qua vụ án này cũng mong rằng.
Người dân không nên lơ là, mất cảnh giác.
Trong việc bảo quản, quản lý tài sản của chính mình.
Tránh những trường hợp đáng tiếc.
Có thể xảy ra.
Cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An cho biết.
Hiện đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ việc người đàn ông rơi từ tầng 8.
Của khách sạn xuống ban công tầng 2 tử vong.
Theo thông tin.
Vào khoảng 7 giờ sáng qua ngày 25 tháng 10.
Người dân phát hiện người đàn ông rơi từ tầng 8.
Khách sạn Mường Thanh Phương Đông.
Tại phường Trường Thi, thành phố Vinh.
Xuống ban công tầng hai.
Ngay sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được thông tin, công an phường Trường Thi.
Công an tp Vinh đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Đang rẽ sang đường.
Chiếc xe con bất ngờ bị xe khách đâm.
Khiến ba người trên xe tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực quốc lộ 1A.
Đoạn ngã tư thị trấn Quán Hành.
Huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Theo thông tin ban đầu.
Chiếc xe con mang biển kiểm soát 37A 510.
Do tài xế Võ Thanh Minh.
Trú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc.
Điều khiển chở theo ba người.
Khi đang đi từ quốc lộ 1A.
Rẽ qua ngã tư thị trấn Quán Nành.
Chiếc xe bất ngờ bị xe khách.
Mang biển kiểm soát 43B 381.
Hiện chưa rõ danh tính của tài xế.
chạy theo hướng thành phố Vinh, Hà Nội.
Đâm ngang hông.
Cú đâm cực mạnh đã hất văng chiếc xe con vào lề đường.
Tại hiện trường, chiếc xe con bẹp nát hoàn toàn.
Chiếc xe khách cũng hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn đã khiến ba người trên xe con tử vong.
Tại chỗ gồm Võ Văn Hải.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Trú tại xã Nghi Trung.
Võ Văn Tiến sinh năm 1960.
Và Lâm Thị Thanh sinh năm 1971.
Vợ anh Tiến trú tại Vũng Tàu.
Tài xế Minh bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu.
Đã có mặt tại hiện trường.
Hỗ trợ đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời phân luồng giao thông.
Phối hợp làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Trên đường bỏ trốn.
Cơ quan chức năng vì hành vi đổ trộm rác thải.
Tại khu vực giáp danh ba tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương và Bình Phước.
Thì bị rắn cắn phải đi cấp cứu.
Và bị bắt giữ.
Sự việc hy hữu xảy ra đối với Nguyễn Văn Vinh.
Là lái xe tải đổ trộm chất thải.
Đang phải nhập viện cấp cứu.
Tại bệnh viện 115 tp hcm.
Trước đó vào đêm ngày 24 tháng 10.
Khi tài xế Vinh cùng với một số đối tượng khác.
Đang chuẩn bị đổ trộm 20 tấn rác thải công nghiệp.
Ở giữa khu vực tam giác.
Giáp danh ba tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước.
Thì bị lực lượng chức năng.
Mật phục bắt quả tang.
Lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên trong quá trình bỏ trốn.
Nguyễn Văn Vinh đã chạy vào rừng cao su.
Và bị rắn độc cắn.
Khi phát hiện đồng bọn bị rắn cắn.
Phụ xe tải đã nhanh chóng đưa người này đi cấp cứu.
Cũng liên quan đến vụ việc trên.
Vào chiều qua, chủ xe tải mang biển kiểm soát.
Đã được cơ quan công an mời lên làm việc.
Riêng tài xế xe tải.
Do đang nhập viện chưa thể ra trình diện.
Nên cơ quan công an chưa thể.
Lấy lời khai của tài xế này.
Vào chiều tối ngày hôm qua.
Thành phố Cần Thơ đã bị ngập nặng.
Sau một trận mưa lớn kéo dài hàng giờ đồng hồ.
Ngập úng đúng vào giờ tan tầm.
Khiến cho việc đi lại vô cùng khó khăn.
Mưa bắt đầu từ khoảng 15 giờ.
Và kéo dài đến gần 3 tiếng.
Nhiều tuyến đường tại Cần Thơ đã bị ngập sâu.
Các ngã tư ủn tắc cục bộ.
Tại một số trường học, mưa ngập không còn thấy lối đi.
Nhiều phụ huynh phải bỏ xe ngoài đường.
Lội nước vào bên trong để đón.

Giao thông khó khăn khiến nhiều em.
Đợi đến gần tối vẫn chưa được cha mẹ đến đón.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 26 tháng 10.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có Cần Thơ.
Sẽ bước vào đợt triều cường.
Được cho là nghiêm trọng nhất trong năm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh.
Hạ lưu sông Cửu Long, sông Sài Gòn.
Triển khai các biện pháp để chủ động ứng phó với triều cường.
vào ngày hai mươi năm tháng mười
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh.
Miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa.
Để chủ động ứng phó với lũ quét sạt lở đất.
Rông, lốc xét.
Các tỉnh hạ lưu sông Cửu Long, sông Sài Gòn.
Triển khai các biện pháp để chủ động ứng phó.
Với đợt triều cường trong những ngày tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang.
Triển khai các biện pháp để đảm bảo an toàn.
Cho người dân tại khu vực sạt lở.
Bờ Bắc kênh Vĩnh Lộc.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê.
Tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Văn Phong.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tú Thủy 2.
Xã Tú An.
Thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Là đối tượng Nguyễn Văn Đức.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại thôn 9.
Xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại 157 Ngô Quyền.
Phường Treo Reo.
Thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.